Vụ lúa đông xuân năm nay, toàn tỉnh Cà Mau xuống giống được hơn 35.000 hectare.
Tính đến thời điểm này thì có trên 16.500 hecta lúa, tôm bị thiệt hại do hạn hán và xâm nhập mặn.
Hơn 14.000 ha lúa mùa và hơn 10.000 ha lúa đông xuân cũng bị ảnh hưởng do thiếu nước nghiêm trọng.
Hiện nay mực nước trên các sông rạch thuộc vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau xuống rất thấp.
Một số tuyến canh đã khô cạn, không còn khả năng cung cấp nước.
Mặt khác, người dân đang đồng loạt bơm tát nước vào đồng ruộng để cứu lúa.
Nên mực nước trên các sông rạch xuống rất nhanh, khiến cho vụ lúa đông xuân bị thiếu nước.
Trong khi đó nhiều diện tích đang trong giai đoạn làm đồng, sắp trổ.
Nguy cơ ảnh hưởng lớn đến năng suất và chất lượng lúc thu hoạch. Hiện tại là lúa là nó mới có bông chanh thôi, mới bông chanh.
Tình hình nước bây giờ nó thiếu trầm trọng luôn. Nước bây giờ không đủ cung cấp. Hiện tại giờ thì lúa nó vàng hết trơn vậy nè, chuẩn bị là nó xuống màu rồi đó. Tình hình nắng hạn năm nay thì diễn biến rất phức tạp.
Hiện nay trên địa bàn xã qua rà soát, thống kê hầu như các tuyến kênh đều đã kiệt nước.
Riêng này có 7 tiếng hiện nay là khô kinh luôn.
Riêng đối với địa bàn huyện Thới Bình thì hiện có hơn 10.700 hectare lúa tôm đã bị thiệt hại do xâm nhập mặn.
Trong đó hơn 5.700 hectare bị thiệt hại trên 70%.
Người dân nơi đây đang mong chờ chính quyền địa phương cần có giải pháp hiệu quả.
Về nguồn nước tưới nhằm giảm bớt ảnh hưởng do nắng hạn gây ra.